Tờ Rodong Sinmun, cơ quan ngôn luận của Đảng Lao động Triều Tiên ngày 1 tháng 3, đưa tin nước này đã đưa thêm 3.900 người vào diện cách ly để theo dõi các triệu chứng của bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 do virus SARS-CoV-2 gây ra.
Hiện Triều Tiên vẫn chưa ghi nhận ca nhiễm nào. Tuần trước, Đài truyền hình Trung ương Triều Tiên đưa tin khoảng 3.000 người đang được theo dõi tại các tỉnh Bắc Pyongan giáp với Trung Quốc.
Như vậy, tổng số người hiện được cách ly ở nước này là gần 7.000 trường hợp. Chính phủ đã cung cấp cho những người thuộc diện giám sát y tế đầy đủ nhu yếu phẩm, đồng nghĩa với việc có thể họ đang được cách ly tại nhà.